Theo thống kê của Tổ chức Bảo vệ Môi trường Ocean Conservancy của Mỹ,
Thì mỗi năm có khoảng 8 triệu tấn nhựa thải ra biển trên toàn thế giới.
Tới năm 2025, cứ 3 tấn cá sẽ có 1 tấn rác thải nhựa.
Việt Nam là một trong những quốc gia chịu nhiều ảnh hưởng của vấn đề toàn cầu này.
Do đó hôm qua tại Hà Nội, Tổng cục Biển và Hải đảo đã đăng cai tổ chức.
Hội nghị quốc tế thường niên các giải pháp về chất thải nhựa khu vực các biển Đông Á năm 2022.
Hội nghị thể hiện quyết tâm triển khai kế hoạch hành động quốc gia.
Về quản lý rác thải nhựa đại dương đến năm 2030 của chính phủ.
Và cụ thể hóa các cam kết chung tay cùng cộng đồng quốc tế hạn chế rác thải nhựa với lộ trình cụ thể.
Tới năm 2025, Việt Nam giảm 50% lượng rác thải nhựa ra biển.
Đến năm 2030, nâng tỷ lệ này lên 75%.
Khu bảo tồn biển sẽ không có rác thải nhựa.
Các đại biểu cũng nhấn mạnh cần có sự phối hợp hiệu quả.
Nhiều cấp độ và các lĩnh vực kinh tế xã hội khác nhau, cùng hành động cụ thể.
Nhằm giải quyết khủng hoảng rác thải nhựa đại dương.
Bởi ô nhiễm nhựa không bị hạn chế bởi các danh giới về địa lý và chế độ chính trị.
Nên hợp tác quốc tế là rất cần thiết.
Đặc biệt là việc chia sẻ kiến thức, công nghệ và tài trợ kinh phí.